Cũng rất là có lợi cho virus. Ngoài ra nữa thì ngay cả trong những điều kiện mà thời tiết ấm, nóng.
Thì vẫn còn có những cái môi trường mà mang tính chất kín ấy.
Ví dụ như các tòa nhà, các công sở nơi mà người ta để điều hòa rất là thấp.
Cũng là một cái điều kiện là vừa là môi trường kín.
Lại vừa là cái nơi điều kiện nhiệt độ thấp.
Thì cũng là một cái môi trường lý tưởng để virus này lây lan.
Không thể chủ quan được đâu.
Chúng ta vẫn phải có những biện pháp dự phòng.
Và cái biện pháp đó cả cộng đồng phải thực hiện.
Sự tham gia cộng đồng ở đây nó thể hiện là cái sự tự bảo vệ của từng người dân trong cộng đồng.
Đối với bản thân họ, tức là họ phòng để họ không nhiễm.
Và một cái điểm nữa, nếu chẳng may có các dấu hiệu đường hô hấp.
Họ phòng cho người khác.
Thì cái việc cảnh giác đó nếu như người dân không có thì không bao giờ chấm dứt được dịch.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh việc các cơ quan chức năng vẫn đang nỗ lực gồng mình chống dịch.
Thì thiết nghĩ mỗi người dân không nên hoang mang trước các thông tin thất thiệt.
Nhưng cũng không nên chủ quan.
Bởi tình hình dịch còn khó lường.
Chống lại một đại dịch toàn cầu.
Không chỉ là trách nhiệm của cơ quan chức năng.
Mà còn cần có sự phối hợp của toàn cộng đồng.